Thưa quý vị, ông Liên Khui Thình vẫn nợ thi hành án gần 1.000 tỷ đồng.
Nợ xấu của Vietcombank gần 11.000 tỷ đồng.
Ngành du lịch chuyển đổi số để thích ứng trong tình hình mới.
Nhức nhối nạn bạo hành trẻ em là những nội dung đáng chú ý trong thành phố hôm nay.
Ngày 25 tháng 1.
Tôi Tấn Nga, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong suốt chương trình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa có quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty EPCO Thành phố Hồ Chí Minh và một số đơn vị liên quan.
Động thái này được thực hiện nhằm đảm bảo tài sản thi hành án của ông Liên Khui Thịnh.
Thưa quý vị, cơ quan điều tra Bộ Công an đang làm rõ vụ bốc hơi.
Một cách khó hiểu hàng chục căn biệt thự ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vốn là tài sản của các công ty con do cựu tử tù Liên Khu Thìn.
Nguyên giám đốc công ty Epco bỏ vốn thành lập.
Trong đó có nhiều căn đã được kê biên để thi hành án.
Theo đó, một trong hai dự án bất động sản đó là dự án khu biệt thự cao cấp.
Tại 23 Trường Sơn, quận Tân Bình, nằm ngay cửa ngõ ra vào sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Dự án khu biệt thự cao cấp tại 23 Trường Sơn có tổng diện tích 10.347 m2.
Với quy mô 24 căn biệt thự được mua với giá 69 tỷ 950 triệu 790 ngàn đồng.
Đơn giá 6.760.000 đồng trên 1 mét vuông.
Theo hợp đồng mua bán, ngày 23 tháng 9.
Năm 1996, hay như căn nhà số 161 đường Ký Con, phường Nguyễn Thái Bình, quận Nhất.
Thế chấp cho ngân hàng trên để vay 1,4 tỷ đồng.
Hợp đồng này cũng không được công chứng.
Và việc bán các tài sản trên không có ý kiến của ông Liên Khu Thiện là cổ đông lớn nhất.
Từ một doanh nghiệp hàng đầu của thành phố Hồ Chí Minh về xuất khẩu nông hải sản trước năm 1900.
Do nhiều tài sản có giá trị bị chiếm đoạt, tẩu tán.
Nên đến thời điểm này, cựu tử tù Liên Khu Thìn vẫn còn chịu khoản nợ thi hành án khổng lồ.
Là 705.
Tỷ đồng cùng hơn 6 triệu USD.
Liên quan đến việc nhiều nghệ sĩ được minh oan vụ tiền từ thiện.
Giới luật sư nhận định, những người livestream đăng tải thông tin trên mạng xã hội.
Có dấu hiệu xâm phạm lợi ích cá nhân, tổ chức có thể bị xử lý về tội vu khống.
Theo đó, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an xác định các nghệ sĩ bị tố cáo.
Không có hành vi gian dối, không chiếm đoạt tiền từ thiện do người dân đóng góp.
Nên không khởi tố vụ án hình sự.
Trước đó, nhiều cá nhân đã livestream viết bài phát tán nhục mạ các nghệ sĩ.
Khi chưa có kết luận chính thức nào từ phía cơ quan chức năng.
Theo các luật sư, những người này có đủ dấu hiệu của các tội.
Làm nhục người khác, vu khống, lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân theo Bộ luật hình sự.
Do đó, các nghệ sĩ nạn nhân khi bị vu khống có quyền tố cáo và khởi kiện tại tòa án.
Để bảo vệ các quyền và lợi ích của mình.
Trong đó yêu cầu người vi phạm phải bồi thường thiệt hại về danh dự, nhân phẩm uy tín.
Buộc phải trả lại danh dự cho người bị tố cáo sai sự thật nếu có đủ các căn cứ.
Liên tiếp là ngân hàng đứng đầu về lợi nhuận, thể hiện bản lĩnh của một ngân hàng lớn.
Tuy nhiên, quy mô nợ xấu của Vietcombank lên đến hàng chục ngàn tỷ đồng.
Tại hội nghị triển khai công tác năm 2000.
Vietcombank chưa công bố kết quả kinh doanh cụ thể của năm trước.
Chỉ cho biết dư nợ tín dụng cuối năm 2021 đạt khoảng 963.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, theo ước tính của giới phân tích,
Nhiều khả năng ngân hàng này đã tăng trưởng âm.
Trong quý cuối cùng của năm.
Tính đến cuối tháng 9, quy mô nợ xấu của Vietcombank đạt 10.900 tỷ đồng.
Cao gấp đôi so với đầu năm.
Trong đó nợ có khả năng mất vốn chiếm gần 60% tổng nợ xấu.
Nợ dưới tiêu chuẩn tăng hơn gấp đôi lên 800 tỷ.
Còn nợ nghi ngờ tăng đột biến gấp 14 lần, lên gần 3.122 tỷ đồng.
Kết quả kinh doanh chững lại cùng với nợ xấu tăng cao.
Diễn ra trong bối cảnh nhà băng này mới có sự thay đổi nhân sự cấp cao.
Điều này khiến nhiều người đặt dấu hỏi về năng lực của dàn lãnh đạo mới.
Theo các chuyên gia, nợ xấu ngân hàng sẽ làm ảnh hưởng xấu đến rất nhiều chủ thể.
Đầu tiên là bản thân các ngân hàng và khách hàng đi vay.
Sau đó là tác động đến cả nền kinh tế.
Việc không thu hồi được nợ làm cho nguồn vốn của các ngân hàng thương mại bị thất thoát.
Trong khi đó, các ngân hàng này vẫn phải chi trả tiền lãi cho nguồn vốn hoạt động.
Làm cho lợi nhuận bị sụt giảm.
Nếu lợi nhuận không đủ thì ngân hàng còn phải dùng chính vốn tự có của mình.
Để bù đắp thiệt hại.
Điều này có thể làm ảnh hưởng đến quy mô hoạt động của các ngân hàng thương mại.
Du lịch là một trong những lĩnh vực được mở lại ngay từ đầu.
Khi tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh được kiểm soát.
Cơ quan quản lý nhà nước cùng cộng đồng doanh nghiệp đã nhanh chóng thích ứng.
Khôi phục linh hoạt hoạt động với tầm nhìn đổi mới, sáng tạo.
Đặt mục tiêu đem về doanh thu hơn 98.000 tỷ đồng trong năm 2022.
trong hai năm hai nghìn hai mươi

Ngành du lịch thành phố đã tận dụng thời gian để tăng tốc chuyển đổi số.
Tăng cường ứng dụng công nghệ trong công tác thông tin, quảng bá, xúc tiến du lịch.
Việc đầu tư xây dựng và phát triển phiên bản mới của website xúc tiến du lịch.
Ứng dụng du lịch Hồ Chí Minh City Tourism.
Hệ thống đặt khách sạn và phương tiện vận chuyển cách ly trực tuyến.
Hay việc đưa du lịch lên sàn giao dịch thương mại điện tử.
Nhằm tiếp cận nhóm khách hàng mới, công bố Bộ Tài nguyên Du lịch thành phố.
Cho thấy nỗ lực vượt khó của ngành du lịch trước những tác động nặng nề do dịch Covid-19. Chúng tôi là vận dụng về công nghệ thông tin và thương mại điện tử để phát triển cái hệ thống bán. Chúng tôi không phát triển hệ thống của nhà phân phối hay là cái điểm giao dịch mà chúng tôi tập trung vào mảng là thương mại điện tử, sử dụng website, app và trong thời gian sắp tới chúng tôi sẽ còn tiếp tục.
Nâng cấp những cái hệ thống khác để phục vụ du khách mang tính chất là xóa nhòa đi cái ranh giới của địa lý và có thể là phục vụ mọi lúc mọi nơi. Thì trong cái định hướng đó thì chúng tôi tiếp tục trong năm 2022 sẽ đầu tư về mảng thương mại điện tử và công nghệ. Ngành du lịch thành phố cũng thay đổi cách thức quảng bá xúc tiến du lịch đến thị trường nước ngoài.
Chương trình tham quan tìm hiểu về thành phố Hồ Chí Minh.
Dành cho viên chức ngoại giao văn hóa, báo chí và phóng viên nước ngoài.
Thường trú tại Việt Nam, được Sở Du lịch phối hợp với Sở Ngoại vụ tổ chức thành công.
Đã tạo tiền đề cho việc triển khai giai đoạn 3.
Trong kế hoạch phục hồi ngành du lịch đón khách quốc tế trở lại.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành cái hướng dẫn tạm thời.
Việc đón khách thí điểm quốc tế từ tháng 12 năm 2021.
Và ngay từ thời điểm đó thì chúng tôi rất là chủ động trong cái việc chuẩn bị cái sản phẩm.
Cũng như là cái chuẩn bị cái việc kết nối đối với các đối tác của chúng tôi ở nước ngoài.
Chúng tôi cũng kết hợp cùng với một số đại sứ quán Việt Nam ở nước ngoài.
Để giới thiệu các thông tin này đến với các cái khách hàng lớn.
Đối với những cái công ty mà chuyên.

Cũng như là vì các nước ở Đông Nam Á.
Một điểm nhấn khác của ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2000.
Chính là ngày hội du lịch lần thứ 17, sự kiện du lịch đầu tiên ở Việt Nam.
Được tổ chức dưới hình thức trực tiếp kết hợp với sàn giao dịch trực tuyến.
Ứng dụng công nghệ kỹ thuật số trong tổ chức sự kiện.
Không gian hội chợ được tổ chức trên nền tảng trực tuyến ứng dụng 2D và 3D.
Có quy mô lên đến 100 gian hàng ảo của các doanh nghiệp du lịch.
Và ngành du lịch các tỉnh, thành phố.
Các gian hàng được khuyến khích ứng dụng công nghệ và trí tuệ nhân tạo.
Trong thiết kế, bài trí để gia tăng hiệu quả giới thiệu sản phẩm.
Điểm đến, các hoạt động tương tác với du khách.
Trong đợt vừa rồi thì trong cái ngày hội du lịch triển khai trên cái nền tảng trực tuyến.
Thì chúng tôi cũng thu nhận được rất là nhiều cái ý kiến.
Và đặc biệt là các tỉnh thành khi mà tham gia vào cái ngày hội du lịch của thành phố.
Thì họ cũng đánh giá rất là cao.
mặc dù địa phương của họ chỉ thành một nền tảng trực tuyến
Chỉ tham gia trên trực tuyến chứ không có gian hàng.
Nhưng mà họ cũng thu hút được du khách biết đến các cái tỉnh thành.
Cũng như là các doanh nghiệp du lịch khi mà tham gia.
Họ cũng bán được rất là nhiều cái tour trên cái nền tảng trực tuyến này.
Thì đây là một trong những cái phương tiện mà ngành du lịch thành phố hướng tới.
Để mở rộng thêm về sau này.
Sau một năm với nhiều mất mát, đau thương.
Những ngày này, người dân thành phố Hồ Chí Minh lại có dịp hòa nhịp.
Cùng nhiều sự kiện cộng đồng, háo hức rộn rã niềm vui.
Trong những lễ hội mới mẻ.
Sự hồi sinh tiên phong của ngành du lịch bằng những đổi mới sáng tạo.
Được kỳ vọng sẽ trở thành bệ đỡ phát triển nền kinh tế.
Củng cố niềm tin của du khách đối với ngành công nghiệp không khói.
Và khả năng phục hồi kinh tế của cả nước.
Nếu không lên kế hoạch đi chơi xa hoặc về quê.
Thành phố hôm nay xin gợi ý một số điểm vui chơi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong dịp Tết âm lịch 2022 để mọi người tham khảo.
Phố đi bộ Nguyễn.
Huệ. Phố đi bộ Nguyễn Huệ rộng rãi thoáng mát.
Nằm ngay trung tâm quận 1, đối diện Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Năm nay, đường hoa Nguyễn Huệ với chủ đề Xuân quê hương ấm tình nhân ái.
Diễn ra từ 27 tháng Chạp âm lịch đến mùng 4 Tết.
Phố Tây Bùi Viện.
Bùi Viện là một con đường thuộc phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Thì đã trở thành phố đi bộ thứ hai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi đây thường rất nhộn nhịp từ khoảng 19 giờ đến giữa đêm.
Với rất nhiều du khách nước ngoài tới uống bia và trò chuyện.
Cầu Ánh Sao.
Nằm ở quận 7, dù hơi cách xa trung tâm thành phố.
Nhưng đây vẫn là địa điểm chơi Tết ở thành phố Hồ Chí Minh được nhiều bạn trẻ lựa chọn.
Đặc biệt là vào ban đêm, cầu Ánh Sao có ánh đèn lung linh huyền ảo.
Nhìn từ xa, cầu y như một dải sao nổi bật giữa những tia sáng bảy sắc màu.
Công viên văn hóa Đầm Sen.
Công viên văn hóa Đầm Sen trên đường Lạc Long Quân, quận 11.
Là tổ hợp các công trình được xây dựng và thiết kế đa dạng.
Các trò chơi phong phú cho mọi đối tượng.
Cùng với đó là khu vườn xanh mát, sở thú thủy cung, sân khấu, nhà hàng.
Sẽ thỏa mãn nhu cầu vui chơi và giải trí của du khách trong dịp Tết.
Khu du lịch Suối Tiên.
Tới khu du lịch Suối Tiên, mọi người sẽ được tận hưởng phong cảnh tự nhiên.
Và ngắm nhiều loại thú quý hiếm, hơn 150 công trình vui chơi.
Bên cạnh đó, du khách còn được đắm mình với thủy cung.
Với hàng trăm loài cá bơi lội trong hầm kính.
Đi chơi Tết ở Sài Gòn nếu đang băn khoăn chưa biết đi đâu.
Thì khu du lịch Suối Tiên cũng là lựa chọn lý tưởng cho gia đình bạn.
Từ mùng 1 Tết Nguyên Đán với nhiều chương trình ưu đãi hấp dẫn.
Phố Ông Đồ.
Phố Ông Đồ ngay gần công viên Tao Đàn, cứ mỗi dịp Tết đến xuân về.
Thì hình ảnh ông đồ bày mực tàu giấy đỏ trên các con phố.
Lại khiến chúng ta nao nức hơn.
Nếu bạn là tín đồ check-in thì hãy diện lên mình chiếc áo dài.
Về đến đây, đảm bảo sẽ đưa ra những bức hình Tết cực kỳ đẹp và xinh xắn.
Nếu bạn chưa biết đi du xuân đầu năm ở đâu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hãy tham khảo một số điểm nêu trên nhé.
Và hãy nhớ thực hiện 5K để có một cái Tết trọn vẹn.
Thời gian vừa qua, dư luận rất bức xúc khi có nhiều vụ việc bạo hành trẻ em.
Xảy ra tại nhiều địa phương trên cả nước, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Đến tinh thần và cả tính mạng của các em.
Đây thực sự là hồi chuông đáng báo động cho người dân và toàn xã hội.
Khi mà trẻ em đang.
Không được bảo vệ an toàn từ trong chính gia đình của mình.
Vụ việc gây bức xúc và đau lòng xảy ra tại tp hcm vào tháng 11 năm 2020.
Em va 8 tuổi, ở cùng cha ruột và người tình của cha mình.
Tại một chung cư cao cấp ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong suốt một thời gian dài, bị người tình của cha mình hành hạ, bạo hành dẫn đến tử vong.
Dư luận một lần nữa lại dậy sóng khi cháu bé DNA 3 tuổi ở Hà Nội.
Bị người tình của mẹ ruột bạo hành một cách tàn nhẫn.
Cho em uống thuốc sâu, nuốt đinh vào bụng, phải vào viện cấp cứu.
Và tàn ác hơn là đóng nhiều cây đinh vào đầu em.
Khiến em bị hôn mê, đang được cấp cứu, dành từng phút sự sống tại bệnh viện.
Cái người cha mà có vợ khác hay là có người bồ khác hay mẹ cũng vậy nữa.
Thì cái người đó đâu phải là cha ruột hay mẹ ruột đâu.
Thì người ta quan tâm tới con mình.
Thì khi mà người ta không vừa ý người ta thì người ta sẽ đánh con mình.
Mà con mình khi nó khóc thì mình lại không có tìm cái biện pháp nào.
Mình hỏi nó, nếu tại sao con bị như vậy?
Truyền thông báo chí học nhiều, đọc nhiều các thứ mà lại để những cái tình trạng đó xảy ra.
Thì tôi nghĩ là chắc là cũng là do sự thờ ơ và sự không cảm nhận được.
Cái tình cảm con người trong xóm phố chung cư của mình.
Vụ gần đây nhất vào ngày 12 tháng 1.
Công an huyện Hóc Môn, tp Hcm đang điều tra xử lý vụ việc một bé gái 9 tuổi.
Bị chị dâu đánh nhiều lần vào mặt, vào người.
Gây thương tích và còn bị đuổi ra khỏi nhà.
Từ những vụ việc trên cho thấy, trẻ em đã không còn được bảo vệ an toàn.
Trong chính ngôi nhà của mình, từ chính những người thân của mình.
Và phải chăng bên cạnh đó còn có sự thờ ơ thiếu quan tâm của những người xung quanh, của cộng đồng?
Khi sự việc và hậu quả xảy ra, toàn xã hội xót thương, phẫn nộ lên án.
Và yêu cầu nghiêm trị người gây ra tội ác.
Pháp luật sẽ đưa ra hình phạt nghiêm khắc nhất để răn đe.
Nhưng hậu quả để lại thì.
Không thể cứu vãn.
Có thể là pháp luật chưa nghiêm minh, những cái tội danh quy định về là xử phạt.
Về cái tội bạo hành, nhất là bạo hành trẻ em là chưa có quy định cụ thể.
Và trong cái công tác tuyên truyền ở trong xã hội thì cũng làm chưa tốt.
Cho nên là dẫn đến là những cái mối quan hệ trong gia đình và trong xã hội.
Là chưa được là bảo vệ trẻ em, chưa được bảo vệ tốt nhất.
Cho nên là.
Quyền của trẻ em bị xâm hại một cách là nặng nề.
Dù xuất phát từ các động cơ khác nhau, nhưng chủ yếu từ việc không yêu thương con trẻ.
Dẫn đến có những hành động xúc phạm thân thể của các em và vượt quá giới hạn cho phép.
Dạy dỗ giáo dục trẻ em bằng roi vọt, bạo hành, chà đạp, nhưng lại cố tình ngụy biện.
Để trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật với cái cớ dạy dỗ con, chuyện riêng gia đình.
Điều đáng quan ngại hiện nay.
Khi mà mọi người có tâm lý ngại ngùng khi động đến các vấn đề của người khác hoặc thờ ơ cho qua.
Vì cho rằng không liên quan đến mình, sợ phiền phức và từ đó dẫn đến trẻ không có được sự an toàn trong gia đình mình.
Không có được cơ hội cầu cứu với những người xung quanh.
Người ta phải hiểu là cái hành vi bạo lực như thế thì có thể là dẫn đến hậu quả rất là nghiêm trọng.
Đặc biệt là dẫn đến là có thể gây thương tích nặng hoặc là dẫn đến như giết người, chết người như vừa rồi.
Thì tôi cho rằng là.
Cần phải có là thay đổi cụ thể hơn, chi tiết hơn và quy định về hình phạt cho những cái hành vi mà bạo hành.
Bạo lực gia đình, đặc biệt là đối với trẻ em.
Chúng tôi sẽ có cái phối hợp cùng với công an nè, phòng tư pháp nè, rồi hội luật gia nè.
Thì sẽ có cái gắn kết để tổ chức các hoạt động hướng dẫn, tập huấn cái kỹ năng để trong cái sinh hoạt cùng gia đình đó.
Là phụ nữ cũng như là trẻ em có những cái kiến thức cơ bản để có cái phòng chống bạo lực gia đình.
Theo thống kê, trong vòng một năm, từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021, Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 111.
Đã vượt mốc 500.000 cuộc cần hỗ trợ tâm lý, can thiệp, thông tin vấn đề liên quan đến trẻ em.
Tuy nhiên đến nay chưa có thống kê nào thể hiện được có bao nhiêu trẻ em đang có hoàn cảnh khó khăn.
Đang không được chăm sóc tốt, không được an toàn để có biện pháp kịp thời ngăn chặn xử lý.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay. Hy vọng rằng mọi người đã có được những thông tin hữu ích.
Mọi thắc mắc hay phản ánh, quý vị có thể gọi về đường dây nóng hoặc hộp thư điện tử Thành phố Hôm nay.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.